Trong những đợt thiên tai, sự cố và tai nạn xảy ra mỗi năm, các lực lượng trên cả nước đã ứng cứu được cho hàng nghìn người.
Tính riêng trong thời gian vừa qua, đã ứng cứu được cho 5.438 người, tăng 11% so với năm 2007.
Đây là thông tin từ Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Báo cáo của Ủy ban Quốc gia cho biết, năm 2017, trong năm có 16 cơn bão, 4 áp thấp nhiệt đới hình thành trên Biển Đông.
Trong đó có 4 cơn bão, bão áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Năm 2017, không tính tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt, trên cả nước xảy ra 2.709 vụ thiên tai, tai nạn, sự cố.
Làm chết 997 người, mất tích 275 người, bị thương 1.280 người.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười bảy trong năm hai nghìn mười bảy trong năm hai nghìn mười bảy trong năm hai nghìn mười bảy trong năm hai nghìn mười bảy trong năm hai nghìn mười bảy
132 vụ, làm chết 244 người, mất tích 104 người, bị thương 251 người.
Ứng phó với thiên tai, sự cố, Ủy ban quốc gia đã chủ động phối hợp với các bộ ngành.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, ứng phó kịp thời hiệu quả các tình huống sự cố thiên tai.
Các đơn vị chuyên trách chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu đề xuất, xử lý có hiệu quả các tình huống.